Một vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra vào khoảng 7 giờ sáng nay tại km 205 trên cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Khu vực Đỗ Xá, huyện Thường Tín.
Chiếc xe khách 29 chỗ đang lưu thông lúc trời mưa to bất ngờ bị lật làm 11 người bị thương.
Vào thời điểm trên, chiếc xe khách 29 chỗ mang biển kiểm soát 35N 9116 lưu thông theo hướng Ninh Bình, Hà Nội.
bất ngờ gặp nạn và bị lật ra đường.
Vụ việc khiến hai người thoát chết, 9 người khác bị thương được đưa đi cấp cứu.
Nhiều hành khách may mắn thoát nạn.
Tại hiện trường, chiếc xe khách màu đỏ lật nghiêng giữa đường, nhiều bộ phận hư hỏng, kính bị vỡ.
Thượng tá Trần Minh Thu, đội trưởng đội 7, phòng 10, Cục Cảnh sát Giao thông, phụ trách tuyến Pháp Vân Cầu Rẽ cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trời mưa rất to, xe tự lật không va chạm với xe khác trên đường.
Sau khi xảy ra tai nạn, những người bị thương được đưa đi cấp cứu, nhiều hành khách khác cũng đã lên xe khác tiếp tục hành trình.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để giải quyết sự việc.